Mưa lớn bắt đầu từ nửa đêm cho đến sáng ngày 9 tháng 12 đã làm nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra tình trạng ngập úng.
Có nơi ngập từ 0,5 m đến gần 1 m, gây khó khăn trong đi lại và sinh hoạt của người dân.
Các khu vực bị ngập nặng là các quận Cẩm Lệ, Hải Châu và huyện Hòa Vang.
Các quận còn lại bị ngập ở một số điểm thấp trũng.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát thành phố đã có mặt tại các điểm ngập nặng để điều tiết giao thông.
Và thông báo cho các phương tiện không lưu thông vào điểm ngập. Trước đó, thành phố Đà Nẵng đã phát.
Tin cảnh báo ngập úng cục bộ. Theo đó, Đà Nẵng đã có mưa rất to. Nhận định trong những giờ tiếp theo, khả năng tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa từ 30 mm đến 50 mm.
Thành phố cảnh báo nguy cơ cao xảy ra ngập lụt cục bộ trên địa bàn.
Đặc biệt là khu vực Hòa Bắc, quận Cẩm Lệ, Hải Châu, rủi ro thiên tai báo động ở cấp độ 1.